Thưa quý vị, dữ liệu dân cư phải đảm bảo đúng, đủ, sạch, sống.
Đây là yêu cầu đặc biệt quan trọng được lãnh đạo Bộ Công an nhấn mạnh.
Bởi đây là yếu tố có ý nghĩa mang tính chất quyết định đối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Khi thực hiện việc kết nối chia sẻ với cơ sở dữ liệu của các bộ ngành khác.
Việc làm sạch dữ liệu phải được duy trì thường xuyên hàng ngày.
Trong đó việc bổ sung, cập nhật dữ liệu dân cư cũng phải được triển khai ngay từ cơ sở.
Nhiều giải pháp làm sạch dữ liệu đã được lực lượng công an từ cấp xã.
Thực hiện một cách đồng bộ, cụ thể. Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Hải Dương.
Người dân sinh sống trên địa bàn xã Thanh Xá đều đã được công an xã thu thập.
Cập nhật thông tin trong hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tuy nhiên trên thực tế vẫn có những di biến động về nhân khẩu nhất định.
Vì vậy định kỳ, lực lượng công an xã đều họp bàn nắm thông tin.
Đối chiếu dữ liệu thông tin dân cư với thông tin công dân.
Trong sổ quản lý về cư.

Còn tại xã Thanh Hải, với trên 14 nhân khẩu.
Là địa bàn có đông dân cư lớn nhất của huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Việc bảo đảm yếu tố nuôi sống dữ liệu cũng đã và đang đặt ra nhiều khó khăn.
Với một địa bàn lớn như xã Thanh Hải.
Khi triển khai đồng thời như thế này thì cũng có rất nhiều các thủ tục.
Chúng tôi gắn trách nhiệm trong việc quản lý công dân.
Có những công dân thì chỉ đăng ký thường trú ở địa bàn.
nhưng lại không có mặt ở huyện
Ví dụ như đối với huyện Thanh Hà chúng tôi.
Có 877 công dân trong độ tuổi 14 22.
Là đăng ký thường trú tại địa bàn nhưng lại không có mặt tại nhà.
Trong đó chúng tôi đã xác định là được hơn 600 công dân.
Có nơi đăng ký thường trú, có nơi cư trú rõ ràng tại tỉnh khác.
Còn lại một số công dân khác thì vẫn chưa xác định được cụ thể nơi đăng ký.
Nơi cư trú đâu thì chúng tôi sẽ tiến hành yêu cầu.
Ủy ban nhân cấp xã là đồng chí tổ trưởng tổ công tác đề án 06.
Cùng với trưởng công an và các ban ngành.
Là phải đi xuống tận nhà thôn xác minh rà soát.
Sau đó là cung cấp thông tin.
Đầy đủ để công an huyện trao đổi với cảnh sát quản lý chính các đơn vị địa phương.
Và để yêu cầu công dân ở nơi đấy phải đăng ký tạm trú.
Hoặc là xóa thường trú tại đây để làm thủ tục lưu trú mới tại nơi mới.
Thì có như thế chúng ta mới quản lý con người.
Thông tin dân cư phải bảo đảm đúng, đủ, sạch, sống ngay từ xã.
Và công an xã là lực lượng phải nắm thông tin dân cư chính xác nhất trên địa bàn quản lý.
Đây là yêu cầu được Ban Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương quán triệt.
Triển khai thực hiện tại 12 công an huyện, thị xã, thành phố và 235 xã trong toàn tỉnh.
Trong đó gắn trách nhiệm công việc cụ thể đối với người đứng đầu.
Quá trình mà đi thu thập để làm sạch thông tin cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Vừa phải đến từng nhà, đi từng ngõ gõ từng nhà, rà từng người.
Vừa phải phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
Và thậm chí là phải qua nhiều kênh để thu thập được các.
Tài liệu.
Để làm sạch và làm đúng dữ liệu.
Quá trình triển khai thực hiện với tinh thần quyết tâm vượt khó của cán bộ chiến sĩ.
Chúng tôi thường xuyên trực 100% để làm sạch, làm sống dữ liệu.
Cho đúng đủ kịp thời với tiến độ.
Cũng từ công tác làm sạch dữ liệu, việc xác thực và cung cấp tài khoản định danh điện tử.
Cho mỗi công dân sẽ bảo đảm tính chính xác, đúng con người, đúng thông tin.
Tạo thuận lợi cho người dân khi thực hiện các dịch vụ công trực tuyến.
Mà không phải kê khai lại.
Bởi thông tin đã được khai thác từ hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Mở ra nhiều tiện ích để người dân doanh nghiệp được thụ hưởng.
Từ các dịch vụ công trực tuyến ngay từ cơ sở.